Các nhà khoa học trái đất bắt đầu hiểu được thêm về lịch sử hình thành và quá trình vận động của mặt trăng, thu được những tri thức hoàn toàn chưa được biết đến trước đó.
Sự thành công của dự án Apollo cũng tạo ra cơ hội cho Mỹ và Liên Xô hợp tác với nhau trong chuyến bay quốc tế đầu tiên vào vũ trụ, dẫn đến dự án thử nghiệm Apollo Soyuz được tiến hành vào tháng 7 năm.